Cách làm này được kỳ vọng là sẽ góp phần khắc phục những hạn chế trong công tác đề bạt, bổ nhiệm cán bộ theo kiểu truyền thống và sẽ tạo ra cơ chế để phát hiện và sử dụng người tài một cách hiệu quả.
Triển khai thực hiện kết luận đó, Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức thi tuyển các chức danh vụ trưởng vụ chính sách cán bộ, vụ cơ sở Đảng và vụ địa phương ba.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ, hội đồng thi tuyển công bố quyết định có 12 đồng chí đủ điều kiện dự thi.
Ở vị trí vụ trưởng vụ chính sách cán bộ có tới 5 đồng chí phó vụ trưởng dự thi, ít nhất là vị trí vụ trưởng vụ cơ sở Đảng cũng có tới 3 phó vụ trưởng tham gia thi tuyển.
Quá trình thi tuyển được thực hiện công khai, minh bạch, công tâm và xem xét kỹ lưỡng. Từ đó cả ban tổ chức lẫn người dự thi đều có một tâm lý phấn khởi và tin tưởng.
Chúng tôi xác định là đây là cái công việc hết sức là quan trọng.
Để mà phần nào đó làm tốt cái công tác theo chức năng nhiệm vụ của mình được giao và phần nào đó sẽ làm hạn chế đi những cái khuyết điểm, những cái khó khăn trong công tác cán bộ mà vừa rồi là dư luận đang rất quan tâm.
Cho nên có thể nói là cái việc tổ chức thi tuyển ngày hôm nay ấy, một mặt là thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nhưng mặt khác đây có thể coi như đây là một sự thôi thúc tự bản thân Ban Tổ chức Trung ương để chúng tôi tiến hành.
Chúng tôi đi thi, chúng tôi trong một cái tâm trạng rất là tự tin và thoải mái.
Chúng tôi tự tin là bởi vì chúng tôi thi những cái mà chúng tôi đã làm, những cái mà chúng tôi đang làm và những cái chúng tôi sẽ làm.
Cho nên chúng tôi rất là tự tin.
Thứ hai là chúng tôi đi thi trong tâm trạng rất thoải mái.
Rất thoải mái là bởi vì là chúng tôi đi thi là không có tư tưởng thắng thua, mà đi thi tất cả mọi người đều được.
Công tác.
Bước vào phần thi.
Hai thí sinh có 45 phút để trình bày đề án.
Sau đó là thời gian trả lời các câu hỏi chất vấn của hội đồng là những nhà quản lý của các bộ, ngành, học viện.
Điểm số cuối cùng được công bố sau lượt chấm điểm bằng phiếu kín.
Sau 3 ngày thi tuyển, ba thí sinh có điểm số cao nhất được nhận quyết định bổ nhiệm ngay sau khi cuộc thi kết thúc.
Kết quả đó đã được dư luận đồng tình đánh giá cao.
Một thời gian sau, Ban Tổ chức Trung ương tiếp tục lựa chọn chức danh trưởng phòng cũng bằng hình thức thi tuyển.
Đảng chúng ta nó có ba cơ chế.
Cơ chế thứ nhất là bầu cử, bầu cấp ủy, bầu hội đồng nhân dân, bầu các đoàn thể quần chúng là bầu, đúng không?
Cơ chế thứ hai là cơ chế bổ nhiệm.
Bổ nhiệm là bổ nhiệm thứ trưởng, bổ nhiệm cấp vụ trưởng, bổ nhiệm vụ phó, bổ nhiệm giám đốc sở, bổ nhiệm phó giám đốc sở, là cơ chế bộ.
Còn cơ chế thi tuyển tức là các cháu nó học sinh nó thi rồi.
Nhưng bây giờ thì có ta là.
Bây giờ là muốn có một sự cạnh tranh mà để đỡ lọt nhân tài thì chúng ta thực hiện cái luân chuyển.
Việc thi tuyển các chức danh lãnh đạo được triển khai thí điểm ở 14 cơ quan trung ương và 22 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Tại Lào Cai, với việc tổ chức thi tuyển chức danh Phó trưởng ban tổ chức tỉnh ủy.
Đây là địa phương đầu tiên trong cả nước tổ chức thi tuyển chức danh cán bộ lãnh.

Sau thời gian thông báo, có 4 hồ sơ dự tuyển vào vị trí phó ban tổ chức.
Nhưng chỉ có 3 đối tượng đủ điều kiện dự thi.
Do chức danh thi tuyển yêu cầu ngạch chuyên viên chính và cả ba ứng viên đều đáp ứng tiêu chí đó.
Nên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai không tổ chức thi viết.